Tại Hậu Giang, còn khoảng một tháng nữa là nông dân trồng mía sẽ bắt đầu thu hoạch vụ mía 2000.
Cây mía đang phát triển tốt, giá sàn thu mua của các nhà máy cao hơn những năm trước.
Đây là những tín hiệu vui khiến cho người nông dân trồng mía tin tưởng rằng năm nay sẽ được hưởng thêm một mùa mía ngọt.
Vụ mía này, tỉnh Hậu Giang xuống giống hơn 10.700 hectare, đạt 102% kế hoạch năm.
Do thời tiết nắng mưa sen kẽ từ đầu mùa vụ đến nay đã tạo điều kiện thuận lợi cho cây mía phát triển tốt.
Bên cạnh năng suất mía được bảo đảm, một tín hiệu lạc quan khác khiến cho người trồng mía cảm thấy phấn khởi.
Đó là việc hai công ty mía đường trên địa bàn tỉnh thu mua mía cho nông dân trong vụ mía này cao hơn vụ mía năm ngoái.
Năm rồi mua 820, tới mùa bán thì cũng được 1.200, 1.300, thấy cũng phấn khởi nữa.
Theo nhiều bà con nông dân cho biết, vụ mía năm ngoái.
Các nhà máy thu mua mía với giá 830 đồng một kg.
Nhưng đến khi thu hoạch mía, giá tăng dần lên đến hơn 1.300 đồng một kg.
Với giá này, sau khi thu hoạch mía bán, mỗi hectare nông dân thu lãi 100 triệu đồng.
Đó thì mà lúc vào thời điểm bán thì bán được 1.310 đồng. Năm nay thì cái hợp đồng của các nhà máy thì cho là 900. Nhưng mà những người dân trồng mía như tôi cũng rất hy vọng mà khi mà tới mùa thu hoạch mà mua thì cái giá nó cũng lên như năm rồi thì con rất là mừng.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, năm nay khả năng trên địa bàn tỉnh Hậu Giang sẽ có lũ lớn.
Gây ảnh hưởng đến tình hình sản xuất nông nghiệp của bà con, trong đó có cây mía.
Chính vì vậy, địa phương đã chủ động phối hợp với các ban ngành hữu quan và các nhà máy đường.
Tiến hành khoanh vùng, phân chia khu vực thu hoạch mía cụ thể vào từng thời điểm cho phù hợp.
Tôi cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Kịp thời cập nhật những thông tin về thủy văn để có hướng là thông báo cho bà con biết kịp thời.
Và đối với những người dân thì chúng tôi cũng thông báo cho dân biết.
Để người dân người ta tự chăm sóc và bảo vệ chính nguồn lúa của mình.
Và chúng tôi cũng đã làm việc với hai nhà máy đường.
Nếu như tình hình lũ về sớm hơn thì sẽ vào vụ sớm hơn và tập trung thu hoạch dứt điểm đối với vùng này.
để vụ mía đã thắng lợi như năm ngoái
lãnh đạo tình huống của các nhà máy đường đã đảm bảo cho bà con biết kịp thời
Tỉnh Hậu Giang đã đề nghị các nhà máy đường khẩn trương hoàn thành việc ký kết hợp đồng bao tiêu mía với người dân.
Theo kế hoạch ban đầu, giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Phối hợp với chính quyền địa phương có mía và các nhà máy đường tiến hành khoanh và phân chia vùng thu hoạch mía vào từng thời điểm.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra việc đo chữ đường tại các nhà máy nhằm tạo sự an tâm cho nông dân và thương lái.